Nhân dịp kỷ niệm 95 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam, Hội Nhà báo Việt Nam vinh dự được đón nhiều đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc, các ban bộ ngành trung ương và địa phương, các đơn vị công an, quân đội và các tổ chức doanh nghiệp đến thăm, gửi lẵng hoa chúc mừng ngày hội của giới báo chí cả nước.
Đồng thời, Hội Nhà báo Việt Nam trân trọng cảm ơn các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã dành thời gian tới dự lễ khai trương trưng bày Bảo tàng Báo chí Việt Nam, lễ kỷ niệm 95 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam và lễ trao giải báo chí quốc gia lần thứ 14, thể hiện tình cảm, sự cổ vũ, động viên quý báu, giúp đội ngũ những người làm báo tiếp tục hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Thay mặt giới báo chí cả nước, Hội Nhà báo Việt Nam xin bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với sự quan tâm, ủng hộ và niềm tin yêu đó. Đội ngũ những người làm báo sẽ tiếp tục nỗ lực phấn đấu hơn nữa để nâng cao trình độ chính trị, chuyên môn nghiệp vụ, trách nhiệm xã hội, nghĩa vụ công dân và đạo đức nghề nghiệp của người làm báo Việt Nam, xứng đáng là chiến sĩ xung kích trên mặt trận tư tưởng văn hóa của Đảng.